Chiều 26 tháng 8, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Với các ban chỉ đạo xây dựng chính phủ điện tử các bộ ngành và 63 tỉnh thành phố.
Hội nghị hôm nay là dịp để nhìn lại các kết quả thực hiện chính phủ điện tử trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là việc triển khai các nhiệm vụ mà các bộ ngành địa phương đã được giao.
Từ đó đánh giá những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân để xác định các nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Từ thời điểm Thủ tướng Chính phủ nhấn nút khai trương ngày 9 tháng 12 năm 2019 đến nay.
Đã có hơn 44.200 tài khoản đăng ký trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có hơn 13,4 triệu lượt truy cập, hơn 854 hồ sơ đồng bộ trạng thái trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Trong đó có 6.900 hồ sơ trực tuyến thực hiện từ Cổng Dịch vụ Công Quốc gia được xử lý thành công.
Những con số này đã cho thấy sự quan tâm rất lớn.
Cũng như sự kỳ vọng của người dân, doanh nghiệp trong việc sử dụng một cổng tập trung.
để thực hiện các giao dịch trực tuyến với chính phủ.
Bộ ngành địa phương cũng đã cam kết đồng hành cùng Văn phòng Chính phủ.
Trong quá trình triển khai, vận hành cổng dịch vụ công quốc gia.
Tuy vậy vẫn còn nhiều bất cập.
Kể cả nhất là cấp thực thi ở các bộ, đặc biệt là ở các địa phương chưa trở thành vấn đề lớn, vấn đề được quan tâm. Cho nên cái việc thường xuyên đôn đốc kiểm tra, nhất là đưa ra chủ trương biện pháp mới để tháo gỡ, để mà thúc đẩy Chính phủ điện tử Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ trong giai đoạn cách mạng hiện nay rất quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu tại cuộc họp, các đại biểu cần thẳng thắn.
Đóng góp những giải pháp để làm tốt hơn nữa trách nhiệm của mình trong thời gian tới.
Nhất là về nhận thức, hành động phù hợp với xu hướng mới.
Để đưa vào chiến lược phát triển trung hạn, ngắn hạn của từng địa phương.
Thông qua Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.